Sẽ tạm dừng tổ chức các lễ hội và các hoạt động đông người tại không gian đi bộ phố Hoàn Kiếm.
Đây là thông báo mới được thành phố Hà Nội đưa ra.
Bên cạnh đó, thành phố cũng sẽ tổ chức tuyên truyền tại khu phố này để người dân thực hiện đúng.
Giữ khoảng cách và tránh tụ tập đông người.
Sở Y tế được giao chỉ đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố.
Bổ sung đủ mẫu xét nghiệm nhanh cho các quận huyện thị xã.
Khẩn trương báo cáo Bộ Y tế cơ chế đặt hàng về xét nghiệm PCR.
Để kịp thời cung cấp cho tất cả các cơ sở y tế trên địa bàn thành phố.
Đồng thời thành phố cũng sẽ thành lập các đoàn kiểm tra công tác phòng chống dịch.
Hiện công tác giả soát thống kê xét nghiệm, thực hiện cách ly theo quy định.
Công bố thông tin các trường hợp F1 và người trở về từ vùng dịch vẫn đang được Hà Nội tích cực thực hiện.